Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, hôm nay ngày 1 tháng 7, mây ở Trung Bộ nhiều dần lên.
Nắng bớt gay gắt, nhiệt độ dự báo sẽ giảm từ 2 đến 3 độ C so với những ngày qua.
Ít khả năng xuất hiện những điểm nóng đổ lửa trên 39 độ C. Nguyên nhân được nhận định là do.
Ảnh hưởng trực tiếp từ vùng áp thấp ở Bắc Biển Đông, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nắng nóng tập trung ở vùng núi Nghệ An, Hà Tĩnh, khu vực Quảng Bình, Bình Thuận.
Với nền nhiệt phổ biến 35 đến 37 độ C, một số nơi trên 38 độ C. Với những diễn biến mới này của.
Thời tiết, khả năng các đám cháy rừng ở khu vực Nghệ An, Thừa Thiên Huế bùng phát trở lại là không.
Nhiều. Thời tiết ít thay đổi, từ sáng đến chiều nắng gián đoạn, không khí mát dịu. Bắc Bộ dự báo.
Trưa và chiều ngày 1 tháng 7, thời tiết sẽ chủ đạo là nhiều mây, mưa rào chỉ xuất hiện đôi lúc.
Nhiệt độ tại Hà Nội và các thành phố không vượt quá 31 độ C. Đến đêm ngày 1 tháng 7, mưa lớn sẽ lặp lại ở.
Và từ ngày 2 tháng 7, cả khu vực Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế cũng nằm trong vùng có mưa to đến rất to.